Hai xe máy, hai điện thoại di động cùng nhiều tăng vật liên quan đến việc buôn bán ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng trên khai nhận đã rủ nhau sang Lào mua ma túy về Thanh Hóa để bán kiếm lời.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Hai đối tượng là Nguyễn Trần Trung và Mai Thị Thơm cùng chú tại thị trấn Nho Quan, huyện Nho Quan.
Cùng với tăng vật là gần 300 gram ma túy vừa bị công an tỉnh Ninh Bình bắt giữ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của vợ chồng Nguyễn Trần Trung, Mai Thị Thơm.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 124 g heroin, hơn 107 g ma túy đá, ma túy tổng hợp.
Cùng các phương tiện phục vụ cho việc mua bán ma túy.
Điều đáng nói là vợ chồng Nguyễn Trần Trung còn lôi kéo cả Hoàng Thị Ngát.
Là con riêng của Mai Thị Thơm cùng tham gia mua bán ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận do Trung nghiện ma túy nên vợ chồng Trung Thơm đã bản nhau.
Mua số ma túy trên ở tỉnh Hòa Bình mang về Ninh Bình bán cho con nghiện.
Trên địa bàn để kiếm lời và lấy lãi sử dụng.
Liên quan đến vụ án mua bán người lần đầu tiên xảy ra trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Sáng ngày hôm nay, sau 2 tiếng đồng hồ xét xử kín theo yêu cầu của các bị hại.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Mai.
Quê ở thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận, bản án 8 năm tù.
Theo cáo trạng, đầu tháng 12 năm 2016, Công an tỉnh Bình Định nhận đơn.
Của một công dân.
Ở phường Hải Cảng trình báo về việc vợ của mình bị đối tượng tên Nguyễn Thị Mai.
Lừa bán sang Trung Quốc, kiên trì áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã xác minh, điều tra, làm rõ hành vi trên.
Đến ngày 12 tháng 1 năm 2017, các trinh sát đã bắt giữ được Mai tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi đối tượng này vừa từ Trung Quốc về nước để tiếp tục thu gom các cô gái trẻ đưa qua biên giới.
Cùng với việc giải cứu nạn nhân trong đơn trình báo, cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Định.
Còn giải cứu được một số người phụ nữ ở các tỉnh thành phố khác.
Đã bị Nguyễn Thị Mai lừa đưa qua biên giới từ nhiều năm trước đó.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Trường Xuân, quê ở Quảng Nam.
Để điều tra về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, mạng internet.
Hoặc thiết bị số thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 12 năm 2015 đến tháng 1.
Năm 2017, Xuân đã mua tên miền và thiết lập sử dụng 6 website.
Giả mạo một công ty game nổi tiếng.
Sau đó Xuân thông báo ai nạp thẻ cào điện thoại vào các trang web này.
Sẽ được tăng gấp 10 lần giá trị thẻ cào.
Đội cảnh sát phòng chống tội phạm công nghệ cao thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Cho đến khi bị bắt, đối tượng đã lừa đảo được 1.410 thẻ cào điện thoại các loại.
Và số thẻ này được quy đổi ra thành 140 triệu đồng, được chuyển thẳng vào tài khoản của Xuân.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, 12 năm tù là bản án dành cho một nữ bị cáo chuyên dở chiêu trò đi xin việc giúp.
Để lừa đảo chiếm đoạt 750 triệu đồng, phiên tòa vừa được Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tổ chức.
Theo cáo trạng, Võ Thị Minh Nguyệt là chuyên viên ban tổ chức thuộc Liên đoàn Lao động tỉnh Đắk Lắk.
Từ tháng 4 năm 2012 đến tháng 4 năm hai nghìn mười bảy.
Nguyệt đã tung tin là mình có nhiều mối quan hệ và có thể xin được việc làm.
Tại Liên đoàn Lao động tỉnh Đắk Lắk, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk và các ngân hàng trên địa bàn tỉnh.
Với thủ đoạn đó, Nguyệt đã nhận của 7 người với tổng số tiền là 560 triệu đồng.
Với những lời hứa sẽ xin việc làm cho họ rồi chiếm đoạt hết tài sản.
Sau đó Nguyệt lừa thêm của một người quen lấy 190 triệu đồng để đi đáo hạn ngân hàng.
Tổng số tiền mà Nguyệt đã lừa đảo chiếm đoạt của 8 bị hại là 750 triệu đồng.
Ngoài bản án 12 năm tù giam, hội đồng xét xử còn tuyên Võ Thị Minh Nguyệt.
Phải hoàn trả toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Thưa quý vị, do buồn chuyện gia đình, mâu thuẫn không thể giải quyết hay căng thẳng kéo dài.
Là những nguyên nhân dẫn đến việc người dân ở các vùng đồng bào miền núi.
Tìm đến cái chết bằng thuốc trừ sâu, thuốc diệt cỏ.
Hàng loạt vụ việc như vậy đã xảy ra trong thời gian qua ở địa bàn các xã.
Của huyện vùng cao Mường Trà, tỉnh Điện Biên đang thực sự gióng lên hồi chuông cảnh báo.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên ANTV tại Điện Biên.
Hai vợ chồng Giàng Thành Giống và Hạng Thị Của, trú tại bản Hủy Tó 1.
Xã Hủy Lèng, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên, vừa được người nhà đưa vào trung tâm y tế.
Huyện Mường Trà trong tình trạng nguy kịch.
Người lạnh, nôn mửa, triệu chứng của người nhiễm độc khi uống thuốc trừ cỏ.
Trước đó thì nó uống rượu, nó bảo vợ thì vợ nó không nghe.
Thế là nó buồn lắm, rồi nó lấy thuốc trừ cỏ nó uống.
Vào khoảng 1 giờ ngày 26 tháng
Vì mâu thuẫn trong gia đình, anh Giàng Thành Giống đã lấy rượu ra uống.
Sau đó mang 7 gói thuốc trừ cỏ mua từ hôm trước và tự uống hết 5 gói.
Bực tức vì hành động của chồng, chị Hạng Thị Của tiếp tục uống nốt hai gói còn lại đã bóc sẵn trên bàn.
Rất buồn, em bảo là sống như thế thì không muốn sống nữa, thế thì em mới ăn một ít.
Em bảo vợ là vợ ơi, anh ăn thuốc trừ cỏ nhá, ở nhà chăm sóc hai đứa con của anh.
Thế là vợ bảo chết thì cùng chết.
Còn hai gói vợ cho thuốc vào tay và nhét vào mồm.
Khoảng 15 phút sau thì bà Mùa Thị Bài là mẹ đẻ anh Giàng Thánh Giống.
Phát hiện con trai và con dâu đang trong tình trạng hôn mê.
Bà Pài đã cùng với những người thân trong gia đình đưa con đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Mường Trà.
Rất may mắn, vợ chồng anh Giống đã được các bác sĩ cấp cứu kịp thời, hiện đã qua tình trạng nguy kịch.
Hiện tại bây giờ đấy thì trong cái tình trạng chồng thì ổn định.
Tức là ổn định không đau.
Không có cái biểu hiện nhiễm ngộ độc nặng nề.
Còn vợ thì đang trong cái tình trạng đau rát họng và đau tức ngực, người mệt mỏi. Thì.
Hiện tại là đang theo dõi sát cái tình trạng hai bệnh nhân và làm cái thủ tục mời lãnh đạo hội chẩn để chuyển lên tuyến trên.
Theo thống kê của Trung tâm Y tế huyện Mường Trà.
Trong vòng chưa đầy một tháng trở lại đây, thì đây là vụ việc thứ tư liên quan đến việc tự tử bằng thuốc trừ cỏ.
Ngoài ra, 6 tháng đầu năm 2017, trên địa bàn các xã vùng cao của huyện Mường Trà còn xảy ra 11 vụ tự tử bằng lá ngón.
Những trường hợp tự hủy hoại mạng sống của mình đa số là người đồng bào dân tộc thiểu số trong độ tuổi vị thành niên.
Trẻ em còn đang đi học hoặc những lao động chính trong gia đình, mà nguyên nhân chủ yếu lại xuất phát từ những mâu thuẫn rất nhỏ nhặt trong cuộc sống.
Vâng, theo các chuyên gia thì việc dùng thuốc diệt cỏ tự tử tỷ lệ tử vong lên tới 70%, những ca sống sót thì di chứng để lại cũng rất nặng nề.
Để thay đổi suy nghĩ, cách sống đã tồn tại trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số từ bao đời nay thì rất cần sự quan tâm đúng mức.
Sự vào cuộc quyết liệt của các ban ngành giúp cho người dân nhận thức đúng và biết coi trọng mạng sống của chính mình.
Bản tin tiếp tục với một thông tin đến từ Bà Rịa Vũng Tàu.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bàn giao đối tượng Trần Đình Ái.
Quê huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An cho Công an tỉnh Nghệ An tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Theo thông tin ban đầu, Trần Đình Ái từng có thời gian đi bộ đội tại quân đoàn 1 đóng tại Nghệ An.
Năm 1991, sau khi xuất ngũ, đối tượng này quay lại đơn vị cũ chiếm đoạt vũ khí quân dụng.
Trong thời gian tạm giam chờ ngày hầu tòa, Ái bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Và bị phòng an ninh quân đoàn 1 ra quyết định truy nã về hành vi chiếm đoạt trái phép vũ khí quân dụng.
Sau khi bỏ trốn, Ái đi vào Lâm Đồng làm nhiều nghề sinh sống.
Năm 1998, Ai tiếp tục bị bắt giữ và xử phạt 20 năm tù về tội hiếp dâm trẻ em.
Năm 2010, đối tượng này được ra tù trước thời hạn. Từ đây Ái lấy tên là Trần Trung Hải.
Qua trao đổi thông tin với công an Nghệ An, cơ quan công an xác định Ái đang lẩn trốn.
Tại địa bàn thành phố Vũng Tàu, công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tiếp cận gia đình.
Và người thân của đối tượng vận động Ái ra đầu thú.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 3.
Ngày mười tháng 8 năm 2002.
Đối với đối tượng Hảng Xeo Vảng, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại đội 3, thôn Lùng Sa, xã Cốc Ly.
Huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Còn về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Chúng tôi nhận được quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Thanh Trường sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại xã Nga Trường, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cao 1m60, sống mũi thẳng.
Và đối tượng Nguyễn Văn Huấn sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Gia Bình, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin dự báo thời tiết.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 27 tháng 6.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, do khối không khí mát ở phía Bắc di chuyển xuống, nén rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió trên tầng khí quyển trên cao đã gây mưa dông diện rộng cho khu vực này.
Có những điểm sẽ xuất hiện lượng mưa.
Vừa, mưa to, kèm theo rông lốc và gió giật mạnh nên bà con cần hết sức lưu ý.
Tiết trời vẫn khá dễ chịu khi nhiệt độ cao nhất ngày không vượt quá mức 34 độ.
Các tỉnh ở phía đông dãy Hoàng Liên Sơn, ngày 28 trời vẫn nhiều mây và có mưa.
Người dân nên đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như là sấm sét và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn dông.
Nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Sang đến 2 ngày tiếp theo.
Khi rãnh áp thấp.
Suy yếu nhanh và mờ dần.
Mưa sẽ chỉ còn tập trung ở các tỉnh vùng núi.
Còn Trung Du và Đồng Bằng.
Mưa giảm, ngày có nắng nhiều hơn nên nhiệt độ tăng nhẹ.
Xuống đến khu vực Trung Bộ.
Khối không khí mát và rãnh mây rông.
Sẽ chỉ gây mưa rào rải rác cho khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Nghệ An.
Nhiệt độ tại đây giảm, nắng nóng chấm dứt khi nhiệt độ cao nhất ngày.
Giao động từ mức 32 đến 34 độ.
Phần còn lại các tỉnh từ Hà Tĩnh xuống đến Huế.
Nền nhiệt sẽ cao hơn 1 độ trong ngày.
bắt đầu từ ngày hai mươi chín
Dưới sự tác động của vùng áp thấp nóng.
Nắng sẽ nhiều hơn.
Nhiệt độ có xu hướng gia tăng trở lại.
Khu vực các tỉnh.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Ngày mai thời tiết vẫn tương đối ổn định.
Riêng các tỉnh ở phía nam khu vực.
Về chiều tối có thể xuất hiện mưa rào vài nơi và kết thúc nhanh.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ là từ 25 đến 35 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo.
Mưa giảm, nắng trong ngày xuất hiện nhiều hơn.
Nền nhiệt cao nhất trưa chiều.
Có thể chạm mức 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Vẫn đang trong thời kỳ gián đoạn mưa.
Hoạt động đơn thuần của đới gió Tây Nam về chiều tối.
Nên mưa sẽ chỉ xảy ra rải rác.
Tập trung ở các tỉnh phía Nam Tây Nguyên.
Ban ngày thời tiết khô ráo, có nắng nhiều.
Nhiệt độ từ 21 đến 32 độ.
Thời tiết nhìn chung là khá thuận lợi cho các hoạt động dân sinh.
Các tỉnh Nam Bộ.
Trong khoảng thời gian ban trưa.
Trời nắng xen vào giữa đó là những khoảng nhiều mây.
Đến chiều tối.
với quá trình tích ẩm do đới gió mùa Tây Nam mang lại.
Mưa rào và rông sẽ lặp lại trên khu vực.
Mưa có lượng không nhiều và thời gian cũng không kéo dài.
Nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Những thông tin dự báo thời tiết.
Cũng đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.